Covid-19 và đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với 337 trường hợp, số tiền gần 1 tỷ đồng. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Huế đang phối hợp với Công an tỉnh Thừa Thiên Huế điều tra đối tượng Lê Ngọc Phú Thịnh, sinh năm 1995, trú tại phường Kim Long, thành phố Huế về hành vi giết người. Chiều ngày 14 tháng 7, Lê Ngọc Phú Thịnh và một phụ nữ sinh năm 1945 trú tại phường Kim Long, thành phố Huế xảy ra mâu thuẫn dẫn đến cãi cọ. Thịnh đã dùng cây dựa dài 70 cm chém nhiều nhát khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Gây án xong, đối tượng bỏ trốn khỏi hiện trường.
Nhận tin báo, công an phường Kim Long cùng với đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an tp Huế nhanh chóng tổ chức truy bắt đối tượng.
Đến mười 7 giờ cùng ngày, các lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ Lê Ngọc Phú Thịnh tại khu vực bến thuyền trước đình làng Kim Long.
Được biết, Thịnh là đối tượng đã từng có tiền án tiền sự, có biểu hiện loạn thần.
Năm 2018 và năm 2020 đã được gia đình đưa đi điều trị tại Bệnh viện Tâm thần tỉnh Thừa Thiên Huế.
Qua công tác trinh sát, Công an tỉnh Ninh Bình tiến hành kiểm tra hành chính và bắt giữ Trần Duy Hoàng Anh, trú tại phố Trì Chính, Nguyễn Trung Đức và Triệu Bảo Trung cùng trú tại huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình.
Cùng một số thanh niên khác có hành vi tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy tại một phòng nghỉ của cơ sở kinh doanh lưu trú Homestay Tam Cốc Ricefield Bungalow, địa chỉ tại thôn Hải Nham, xã Ninh Hải, huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình, thu giữ nhiều đồ vật liên quan đến hành vi đánh bạc và sử dụng trái phép chất ma túy.

Sáu đến nay, tổng số tiền Trần Duy Hoàng Anh và Nguyễn Thái Anh sử dụng vào việc đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá là trên 400 triệu đồng. Bước đầu xác định số tiền mà Nguyễn Trung Đức và các đối tượng sử dụng để cá độ bóng đá trong các trận đấu thuộc hai giải bóng Euro và Copa America là 501 triệu đồng.
Nhóm đối tượng gồm Nguyễn Viết Khánh Linh, Lê Thành Duy, Trần Phan Đắc Hào, Vũ Minh Duy, Hồ Hữu Ngọc Lý, Trần Quốc Huy và Nguyễn Quốc Thịnh.
Theo tài liệu điều tra, do mâu thuẫn với nhóm của Nguyễn Hoàng Duy và Nguyễn Xuân Trọng nên Nguyễn Viết Khánh Linh đã tập hợp nhóm hơn 10 người mang theo hung khí, hẹn nhóm của Hoàng Duy đến đường Nguyễn Sinh Sắc thuộc địa bàn quận Liên Chiểu để trả thù.
Khi đến cầu vượt ngã ba Huế, nhóm này gặp phải sự kiểm tra của lực lượng 911 nên tháo chạy, thậm chí vùng dao chém trả. Sau quá trình truy đuổi, nhóm thanh thiếu niên này đã bị khống chế và bắt giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội vừa triệt phá thành công chuyên án trộm cắp xe máy liên tỉnh, bắt giữ 21 đối tượng, trong đó có 15 đối tượng trộm cắp và 6 đối tượng tiêu thụ.
Ổ nhóm này hoạt động trộm cắp xe máy ở các khu vực nhà trọ.